Lực lượng bộ đội biên phòng Hà Tĩnh vừa phối hợp với các lực lượng chức năng và tàu cá của ngư dân.
Cứu nạn thành công 7 thuyền viên gặp nạn trên biển do sóng đánh chìm tàu cá.
Vào lúc 13 h 30 phút ngày 11 tháng 2, tại khu vực vùng biển gần đảo Sơn Dương, cách bờ biển Kỳ Ninh.
Thị xã Kỳ Anh, tỉnh Hà Tĩnh khoảng 7 hải lý. Thuyền đánh cá mang số hiệu HT 90071 TS.
Do ông Trần Xuân Viện làm thuyền trưởng và trên thuyền còn có 6 thuyền viên đều quê ở xã Kỳ Hà.
Thị xã Kỳ Anh. Sau khi nhận được tin báo, Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng Hà Tĩnh đã khẩn trương.
Chỉ đạo lực lượng chức năng tổ chức ứng cứu, tìm kiếm tàu cá và các thuyền viên bị nạn.
Đến khoảng 16 h 30 phút cùng ngày đã phát hiện và ứng cứu 7 thuyền viên đưa vào bờ an toàn.
Hiện sức khỏe của các thuyền viên đã ổn định và bàn giao cho các gia đình.